Đại sứ quán Pháp tại Việt Nam đã tổ chức họp báo nhân chuyến thăm cấp nhà nước của Tổng thống Pháp.
Kinh tế và thương mại giữa Pháp và Việt Nam.
Tham dự họp báo có bà Martin Penville, Quốc vụ khanh phụ trách thương mại, nghề thủ công.
Tiêu dùng và Kinh tế đoàn kết xã hội, và bà Muriel Penikov, đại sứ đặc trách đầu tư quốc tế.
Tổng giám đốc Business France, cơ quan hỗ trợ phát triển thị trường quốc tế cho các doanh nghiệp Pháp, đại diện hãng máy bay Airbus.
Và giáo sư Ngô Bảo Châu, nhân vật đặc biệt kết nối chương trình giữa hai quốc gia Việt Pháp.
Theo đó, năm 2015, Việt Nam đã tăng một bậc, chiếm vị trí thứ năm trong số các khách hàng của Pháp.
Tại ASEAN, gần 2.300 công ty của Pháp xuất khẩu sang thị trường Việt Nam, trong đó hơn 70% là doanh nghiệp.
Vừa, nhỏ, tổng kim ngạch xuất khẩu đạt 1,42 tỷ euro năm 2015, tăng 85% so với năm.
Năm 2015, Pháp là nhà đầu tư thứ ba tại Việt Nam trong số các nước châu Âu.
Giữ vị trí quan trọng trong nhiều lĩnh vực thiết bị giao thông, dược, lương thực chế biến, nước hoa và mỹ phẩm.
Máy móc công nghiệp và nông nghiệp. 300 doanh nghiệp Pháp hiện đang hoạt động tại Việt Nam.
Chương trình giới thiệu những thế mạnh của Pháp, đồng thời cũng là cơ hội để thúc đẩy các doanh nghiệp Việt Pháp.
Hợp tác đầu tư có hiệu quả trên mọi lĩnh vực mũi nhọn của hai nước.
Nhằm nâng kim ngạch đầu tư giữa hai nước lên vị trí mới.